Tiến hành kiểm tra quán karaoke Hương Lan ở thôn Yên Phú, xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ.
Do Lê Xuân Đông sinh năm 1969 ở thôn Tử Cầu, xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ làm chủ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp với công an xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ đã phát hiện bắt giữ hơn 40 đối tượng.
Tụ tập hát karaoke trong mùa dịch.
Tại thời điểm này, lực lượng công an đã phát hiện 41 đối tượng gồm 21 nam và 20 nữ.
Đang tổ chức hát có mặt tại quán karaoke trên.
Riêng tại phòng 2B tầng 2 có 8 đối tượng đang hát có dấu hiệu sử dụng ma túy.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ một gói tinh thể màu trắng và hai mảnh viên nén màu xanh.
Nghi là ma túy. Qua giám định xác định vật chứng trên là ma túy.
Test nhanh có 17 trên 41 đối tượng có kết quả dương tính với ma túy.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Hưng Yên.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.